Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ trao tặng huân chương dũng cảm cho anh Trần Thanh Giòn.
Thuyền viên tàu cá QNG 98465 TS khi đã có hành động dũng cảm cứu vớt 4 ngư dân bị sóng lớn đánh chìm.
Tại vùng biển Hoàng Sa của Việt Nam.
Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi Nguyễn Tăng Bính đã trao huân chương dũng cảm.
Của Chủ tịch nước cho anh Trần Tăng Ron.
Đây là phần thưởng cao quý, ghi nhận tôn vinh hành động dũng cảm của ngư dân trẻ Trần Thanh Ron.
Ngư dân trẻ Trần Thanh Ron sinh năm 1993 ở Phổ Châu, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Ngày 16 tháng 12 năm 2017, khi đánh bắt hải sản tại vùng biển Hoàng Sa, Việt Nam.
Thì xuất hiện bão, tàu cá của ngư dân Trần Đức bị sóng lớn đánh chìm.
Nhận được tín hiệu cầu cứu, tàu cá QNG 98465 TS do ngư dân Trần Quân là thuyền trưởng.
Cùng em trai là Trần Thanh Ron và ba ngư dân tiếp cận tàu bị nạn và ứng cứu các ngư dân.
Thấy hai ngư dân bị sóng nhấn chìm, Ron mang theo dây thừng lao xuống biển cứu nạn.
Sau một hồi chống chọi với sóng dữ, anh Ron cứu được hai ngư dân đưa lên tàu cá và tiếp tục tìm kiếm.
Ứng cứu hai ngư dân còn lại lên tàu an toàn.
Tinh thần dũng cảm của anh Ron cũng là tấm gương điển hình cho nhiều bạn trẻ noi theo.